Trước đó tại bãi trống ven đường quốc lộ 18C, lực lượng biên phòng phối hợp với Chi cục Hải quan Bắc Phong Sinh phát hiện kiểm tra ô tô tải do Nình A Cậy điều khiển, phát hiện 1.500 kg chân gà đã qua sơ chế thành phẩm, bên ngoài bao bì có ghi chữ Trung Quốc.
Cùng đi với Cậy có Nình Văn Mộc điều khiển một chiếc xe tải khác. Cả hai đều trú tại xã Hải Sơn, thành phố Móng Cái.
Tại thời điểm kiểm tra, hai đối tượng đã không xuất trình được giấy tờ có liên quan đến số hàng hóa trên.
Qua điều tra xác minh ban đầu, hai đối tượng khai nhận số hàng trên.
Được sơ chế và đóng gói tại thành phố Móng Cái.
Trong lúc đang tìm cách chuyển sang bên kia biên giới tiêu thụ thì đã bị bắt giữ.
Số người dương tính với SARS-CoV-2 được ghi nhận tại nước ta vẫn là 370 trường hợp.
Tổng cộng 230 ca mắc COVID-19 từ bên ngoài sau khi nhập cảnh được cách ly ngay.
Hiện nay cả nước có 11.009 người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch.
Đang được theo dõi sức khỏe cách ly.
Và đến thời điểm này đã có 350 trên 370 trường hợp được chữa khỏi trong tổng số các bệnh nhân mắc COVID-19 ở nước ta.
Chiếm 94,6% và không có ca tử vong.
Các bệnh nhân còn lại đang được chăm sóc, theo dõi sức khỏe tại các cơ sở y tế và đa số đều có sức khỏe ổn định.
Thông tin này cũng đã kết thúc phần điểm tin nhanh phát sóng lúc 9 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.